4 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang tạm giữ hình sự Dương Nguyễn Hoàng Sơn, 34 tuổi.
Ngụ tại quận Bình Thạnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng lấy trộm xe và hàng hóa của nhân viên giao hàng gây bức xúc dư luận.
Trước đó, anh Nguyễn Khánh Duy trong lúc đi giao hàng cho khách tại hẻm 113 Võ Duy.
Ninh, phường 22 quận Bình Thạnh thì bị trộm xe máy có thùng hàng phía sau.
Tổng giá trị tài sản bị mất khoảng 20 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an phường 22 nhanh chóng vào cuộc truy bắt thủ phạm.
Qua điều tra, công an đã mời bạn gái của nghi can Nguyễn Hoàng Sơn lên làm việc.
Và cô này thừa nhận Sơn đã mang về nhà nhiều gói hàng của nhân viên giao hàng.
Trinh sát đã lần theo dấu vết về và bắt giữ được đối tượng Sơn khi đang lẫn trốn.
Tại một khách sạn ở quận Phú Nhuận.
Ngoài thừa nhận hành vi trộm xe và hàng hóa trên, Sơn còn khai đã thực hiện ba vụ trộm cắp khác.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng liên quan theo quy định.